Thưa quý vị, Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Hiện thành phố đang có các chuỗi lây nhiễm tại 10 địa điểm đáng chú ý.
Bao gồm chuỗi dịch tại nhà máy công ty Nidec Sankyo ở khu công nghệ cao tp Thủ Đức.
Chuỗi dịch tại công ty có trụ sở ở tòa nhà trong hẻm 42 đường Ung Văn Khiêm.
Phường 25 quận Bình Thạnh, chuỗi dịch phát hiện tại bệnh viện Phạm Ngọc Thạch.
Chuỗi cửa hàng Sacha Food, địa chỉ 20 22 Châu Văn Liêm, phường 10, quận 5.
Chuỗi liên quan chợ đầu mối Hóc Môn, chợ Sơn Kỳ, chợ Tân Hương.
Chuỗi liên quan chợ Bình Điền, quận 8, chuỗi vựa ve chai Đề Thám, quận 1.
Chuỗi liên quan công ty Lạc Tỷ, phường An Lạc, quận Bình Tân.
Từ ngày 27 tháng 5 đến chiều ngày 4 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 5.865 ca mắc mới.
Phần lớn được phát hiện trong khu cách ly phong tỏa.
Thành phố đang bước vào giai đoạn cao điểm phòng chống dịch Covid 19 với các biện pháp quyết liệt.
Do đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố khuyến cáo người dân cần tuân thủ đúng các quy định.
Theo chỉ thị số 10 của Ủy ban Nhân dân tp hcm, chỉ ra khỏi nhà khi thực sự cần thiết.
Ngành y tế tp hcm đang khẩn trương lấy 5 triệu mẫu xét nghiệm tầm soát.
Để đánh giá bức tranh Covid 19 trên toàn thành phố và đề ra các biện pháp.